Đối tượng Huỳnh Văn Trọng, trú tại thị trấn Phú Lộc, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lộc ra quyết định bắt khẩn cấp về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó tại quán nhậu Bé Bòn thuộc tổ dân phố 6, thị trấn Phú Lộc, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, tuy không có mâu thuẫn hay xích mích trước đó, nhưng do có hơi men trong người, đối tượng Trọng đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào bụng của anh Phạm Văn Lực gây thương tích, tỷ lệ giám định thương tật.